Tại tỉnh Sơn La, trong những năm gần đây, số lượng xe chở khách tăng lên nhiều hơn.
Để quản lý hiệu quả và hạn chế tai nạn giao thông.
Ngành giao thông vận tải tỉnh Sơn La đã áp dụng công nghệ thông tin vào việc quản lý.
Công ty cổ phần vận tải hành khách mùng 2 tháng 9 Sơn La là một trong những đơn vị tiên phong.
Trong việc đầu tư lắp đặt thiết bị giám sát hành trình cho gần 100 phương tiện.
Gồm xe buýt và xe giường nằm chạy tuyến cố định. Bây giờ chúng tôi không cần, chúng tôi chỉ ở nhà chúng tôi có thể theo dõi, phát hiện vi phạm thông qua.
Bằng điện thoại, chúng tôi chấn chỉnh và yêu cầu lái xe về công ty để xử lý, nhắc nhở, uốn nắn và khắc phục ngay. Bên cạnh đó, nhờ có thiết bị định vị xe khách mà lái xe sẽ phải tuân thủ về lượng khách trên xe.
Đón trả khách đúng nơi quy định, chạy đúng tuyến, đúng lộ trình. Trước đây thì lái xe thì chỉ chạy lúc nào.
Chứ bây giờ luôn luôn chỉ được phép chạy dưới 4 tiếng thôi, không cho chạy quá 4 tiếng.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Sơn La có hơn 780 doanh nghiệp, hợp tác xã và hộ kinh doanh cá thể hoạt động.
Trong lĩnh vực vận tải với gần 1.500 phương tiện.
Theo đánh giá của các cơ quan chức năng, việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình có tác dụng rất tích cực.
Sở Giao thông sẽ đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền.
Đến các đơn vị kinh doanh vận tải rồi chủ phương tiện là duy trì các cái hoạt động của phương tiện.
Duy trì các hoạt động của giám sát hành trình để đảm bảo thực hiện truyền dẫn dữ liệu về cái Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để từ đó coi như là chấn chỉnh xử lý các vi phạm theo quy định.
Thời gian tới, ngành giao thông vận tải Sơn La sẽ tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra chặt chẽ.
Giấy tờ, phương tiện và người lái và tình trạng hoạt động của thiết bị giám sát hành trình của xe.
Trước khi cho xe xuất bến.